Sau hai cơn bão số 3 và số 4 vừa qua, tại huyện miền núi Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Có hơn 60 hộ dưới hạ lưu thủy điện Bản Vẽ và lòng hồ thủy điện Nậm Nơm phải di rời khẩn cấp vì ở khu vực bị sạt lở.
Các hộ dân này đã phải di chuyển nhà từ ven sông ven suối lên cao để tránh bị thiệt hại.
Đến nay họ vẫn phải sống trong cảnh tạm bợ để chờ điểm tái định cư.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Lượng Minh, những hộ dân này đã được vận động di rời lên khỏi khu vực nguy hiểm khi thủy điện xả lũ.
Nên bây giờ không có nhà để ở.
Nhà thì người dân đã tháo rỡ trước đó rồi, nhưng đất thì đang chờ dự án khảo sát để tìm địa điểm mới.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã có quyết định về việc cho phép lập dự án đầu tư xây dựng công trình.
Di rời khẩn cấp 34 hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở đất tại xã Lượng Minh.
Theo quyết định này, với mục tiêu xây dựng cơ sở hạ tầng kỹ thuật khu tái định cư để đưa 34 hộ dân.
Tại cụm bản Lả và bản Minh Phương, xã Lượng Minh ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở đất.
Sụt lún nhà nguy hiểm, ổn định đời sống cho người dân, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Dự án được đầu tư với số vốn 14,8 tỷ đồng với các hạng mục giao thông, nước sinh hoạt.
Nhà văn hóa cộng đồng và đường điện thắp sáng.
Theo phương án đã được thỏa thuận để đền bù dự án cho 34 hộ dân.
Nhà máy thủy điện Nậm Nơn sẽ chi 2,5 tỷ đồng, tỉnh cấp 4,5 tỷ đồng.
Toàn huyện Tương Dương hiện nay có hàng chục hộ dân phải di rời khỏi vùng nguy hiểm.
Chưa có vị trí để dựng lại nhà, trong đó bản Minh Phương, xã Lượng Minh 35 hộ.
Khe Chóng, xã Yên Na là 35 hộ.
Do địa hình đồi núi dốc thiếu mặt bằng nên việc tìm khu tái định cư cho dân còn vô cùng khó khăn.
Hàng chục hộ dân vẫn phải sống trong những căn lều và sinh hoạt tạm bợ.